Mở đầu bản tin 113 online sẽ là thông tin về vụ tai nạn giao thông khiến 3 người tử vong trên quốc lộ 51 xảy ra vào chiều ngày hôm qua.
Hiện công an huyện Long Thành phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ nguyên nhân trên.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 13 h 50 phút cùng ngày, xe ô tô tải biển kiểm soát 72H 02256 do anh Lê Văn Hạnh, 37 tuổi.
Điều khiển lưu thông trên quốc lộ 51 hướng từ huyện Long Thành đi tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong quá trình chuyển hướng lên đường cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây, xe ô tô tải đã va chạm với xe máy biển kiểm soát 60 C1.
Do anh Đặng Văn Tuấn Anh, 33 tuổi điều khiển, chở theo bé gái 12 tuổi và bé trai 6 tuổi cùng quê ở Long An đang lưu thông cùng chiều.
sau cú va chạm mạnh đã khiến ba người trên xe máy tử vong tại chỗ